tình huệ cùng các thành viên đoàn đại biểu quốc hội tỉnh hà tĩnh có buổi tiếp xúc với cử tri huyện hương sơn tỉnh hà tĩnh
Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh có buổi tiếp xúc với cử tri huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh. Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Hương Sơn kiến nghị Quốc hội, Chính phủ cần quan tâm bổ sung nguồn vốn để triển khai và hoàn thành dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 8A.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng trước những kết quả khá toàn diện của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân huyện Hương Sơn đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời chia sẻ khó khăn với địa phương là huyện miền núi, kêu gọi thu hút đầu tư, thu ngân sách khó khăn, trong khi phải chi cho đầu tư xây dựng hạ tầng, giao thông rất lớn.
Tiếp thu các kiến nghị cử tri huyện Hương Sơn, Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết đến năm 2018, thuế suất trong khối ASEAN sẽ về bằng không, vì vậy cần tính toán lại việc đầu tư phát triển các khu kinh tế.
Về đầu tư, nâng cấp quốc lộ 8A, Phó Thủ tướng cho rằng đây là tuyến giao thông nằm trên hành lang kinh tế Đông Tây.
Có ý nghĩa rất quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Mặc dù điều kiện ngân sách đang gặp khó khăn, nhưng Quốc hội, Chính phủ sẽ ưu tiên đầu tư tuyến giao thông quan trọng này.
Một số kiến nghị khác cũng đã được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tiếp thu, tổng hợp trình tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cho các gia đình, trường học bị thiệt hại do bão số 10 gây ra trên địa bàn huyện Kỳ Anh, Cẩm Xuyên và thị.
Xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Thưa quý vị và các bạn, chào mừng năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào và kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Chào mừng 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Sáng nay tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Thái Nguyên, Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức Liên hoan tiếng hát hữu nghị Việt Nam Lào lần thứ hai năm 2000.
Tham dự liên hoan.
Có hơn 300 ca sĩ, diễn viên chuyên và không chuyên đến từ gần 20 cơ quan doanh nghiệp, hội đoàn thể, trường học trên địa bàn tỉnh.
Có nhiều diễn viên là những lưu học sinh Lào đang học tập tại tỉnh Thái Nguyên.
Các diễn viên đã mang đến liên hoan 34 tiết mục văn nghệ được chuẩn bị và dàn dựng công phu với những màn múa hát đặc sắc.
Mang đậm nét văn hóa của mỗi dân tộc, mỗi vùng miền thuộc hai đất nước.
Các tiết mục cũng đã tái hiện sinh động nghĩa tình thủy chung son sắt của hai nước Việt Lào trong cuộc chiến tranh giữ nước.
Cũng như trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.

Liên hoan đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng người xem như múa Tấm lòng Việt Lào, múa Lăm Tơi.
Hát sải chay Lào Việt, màn hát múa từ Thái Nguyên vàng khúc hát Việt Lào. Liên hoan là dịp để giao lưu văn hóa, văn nghệ.
Tạo cơ hội giao lưu, hiểu biết văn hóa truyền thống giữa sinh viên, nhân dân hai nước.
Qua đó khẳng định tình đoàn kết, mối quan hệ hữu nghị truyền thống của hai nước Việt Nam Lào nói chung.
Giữa tỉnh Thái Nguyên với các tỉnh bạn Lào nói riêng ngày càng bền chặt.

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

Bộ Công an phối hợp với thành phố Hải Phòng tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ nhằm nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Và công tác phối hợp giữa các lực lượng, các địa phương, chủ động xử lý tình huống cháy nổ phức tạp có thể xảy ra trong các khu công nghiệp.
Hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Bộ Công an, Công an, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hải Phòng, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, Quảng Ninh.
Cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy quân khu 3, công an các tỉnh Thái Bình, Hải Dương và lực lượng tại chỗ.
Được huy động cùng hơn 100 phương tiện chữa cháy các loại đã tham gia trong các giai đoạn diễn tập chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ, xử trí cấp cứu.
Buổi diễn tập góp phần nâng cao ý thức, trách nhiệm của các cấp, các ngành, địa phương, doanh nghiệp đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Tăng cường khả năng thường trực, sẵn sàng ứng phó với các tình huống cháy nổ, tai nạn, sự cố của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Đánh giá và nâng cao khả năng chỉ huy, điều hành, phối hợp và huy động các lực lượng, phương tiện, sẵn sàng ứng phó kịp thời với các vụ việc bất ngờ có thể xảy ra.
Hôm nay, Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai, Quỹ phòng chống thương vong châu Á và công ty Johnson Johnson.
Tổ chức trao 1.300 mũ bảo hiểm đạt chuẩn cho học sinh trường tiểu học Hùng Vương, huyện Chư Sê.
Đây là hoạt động nằm trong dự án Mũ bảo hiểm cho trẻ em, được các đơn vị phối hợp tổ chức và thực hiện từ năm 2016 đến năm 2017 trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Trung bình mỗi năm, cả nước có khoảng
Trẻ em tử vong do tai nạn giao thông.
Tuy nhiên hiện nay tại nhiều địa phương, nhất là ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc đội mũ bảo hiểm để bảo vệ tính mạng và sức khỏe cho con em lại chưa được nhiều bậc phụ huynh quan tâm.
Trong năm học 2017-2018, ngoài việc trao 1.300 mũ bảo hiểm đạt chuẩn cho học sinh trường tiểu học Hùng Vương, huyện Chư Sê.
Ban tổ chức còn tiến hành trao gần 2.000 mũ bảo hiểm cho 8 trường tiểu học thuộc các huyện Chư Pả, Mang Yang, Công Trò, Chư Sê, Đắc Đoa và thị xã An Duy Pa trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đơn vị máu là con số dự kiến sẽ thu được tại Ngày hội Hiến máu tình nguyện do Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Phối hợp với Đảng ủy doanh nghiệp khối của thành phố Hà Nội tổ chức sáng nay 30 tháng 9.
Lượng máu thu được này sẽ giúp khắc phục tình trạng khan hiếm máu có nguy cơ xảy ra trong thời gian tới.
Với gần 1.000 người tham gia hiến máu tình nguyện là những công nhân, viên chức và người lao động, dự kiến trong ngày hôm nay sẽ thu được gần 1.000 đơn vị máu để phục vụ công tác điều trị cho người bệnh.
Thống kê của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương, hiện lượng máu trong ngân hàng dự trữ chỉ còn khoảng 11 đơn vị.
Trong khi đó, mỗi ngày trung bình, lượng máu phải cung cấp cho gần 20 bệnh viện khu vực phía Bắc rơi vào khoảng hơn 1.000 đơn vị.
Điều này đồng nghĩa với việc lượng máu còn chỉ đủ sử dụng trong 10 ngày tới.
Vì vậy, triển khai liên tục các chương trình hiến máu tình nguyện vô cùng có ý nghĩa trong thời điểm này.
Bên cạnh đó, số lượng nhóm máu O hiện đang rất thấp, trong khi nhu cầu sử dụng nhóm máu O chiếm khoảng 50%.
Vì vậy, rất cần sự chung tay hiến máu của những người có nhóm máu này.
Cũng trong ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình tổ chức hội nghị gặp gỡ, đối thoại với gần 200 doanh nghiệp, nhà đầu tư trên địa bàn nhằm tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện phát triển sản xuất kinh doanh, nhất là sau thiệt hại cơn bão số 10.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình Nguyễn Hữu Hoài, năm 2016, tỉnh phải đối mặt với rất nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển, lũ lụt và gần đây là thiệt hại lớn sau cơn bão số 10.
Nhưng với sự nỗ lực của các cấp ủy, chính quyền các cấp và nhân dân, trong đó có sự đóng góp không nhỏ của cộng đồng doanh nghiệp, nên tỉnh đã thu được nhiều kết quả tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Tại hội nghị, các nhà đầu tư, giám đốc các doanh nghiệp đã kiến nghị một số khó khăn vướng mắc trong đầu tư các dự án và sản xuất kinh doanh.
Như việc giải quyết các thủ tục hành chính còn chậm trễ, thuế đất còn cao, các chính sách ưu đãi của tỉnh khó tiếp cận, vay vốn còn khó khăn.
Bên cạnh nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tới đây Quảng Bình lựa chọn và ưu tiên những nhà đầu tư có tâm huyết, năng lực tài chính, đầu tư đúng định hướng và quy hoạch của địa phương.
Tỉnh cũng tiến hành rà soát, kiểm tra và thu hồi các dự án chậm tiến độ, chuyển giao cho các nhà đầu tư khác có điều kiện thực hiện nhằm tăng hiệu suất đầu tư.
Xin được chuyển sang phần tin thế giới. Bộ Tài chính Mỹ vừa bất ngờ công bố các biện pháp siết chặt trừng phạt tài chính nhằm vào các ngân hàng và các công ty năng lượng của Nga.
Với lý do là Moscow tiếp tục can thiệp vào cuộc khủng hoảng tại Ukraine. Động thái này đánh dấu nấc thang căng thẳng mới trong quan hệ nhiều sóng gió giữa hai nước kể từ năm 2014 đến nay.
Bộ Tài chính Mỹ quyết định cắt giảm thời hạn phát hành trái phiếu do các công ty mà các cá nhân và tổ chức Mỹ.
Được phép giao dịch ban hành. Đối với các ngân hàng và các tổ chức tài chính khác của Nga nằm trong danh sách trừng phạt sau ngày 28 tháng 11, chỉ có các khoản nợ không quá 14 ngày được phép giao dịch thay vì 30 ngày như trước đây.
Đối với các công ty dầu khí, kỳ hạn nợ mới bị cắt giảm từ 90 ngày xuống còn 60 ngày.
Lệnh trừng phạt mới của Mỹ sẽ ảnh hưởng đến các ngân hàng lớn của Nga như Sberbank, Vnesheconombank, ngân hàng xuất nhập khẩu Nga, cũng như các tập đoàn năng lượng khổng lồ như Gazprom, Lukoil và Transneft.
Sắc lệnh trừng phạt mới cũng tái khẳng định việc cấm mua bán tài sản cầm cố của các công ty bị trừng phạt.
Theo các chuyên gia, các biện pháp trừng phạt này của Bộ Tài chính Mỹ nhằm gây khó khăn cho các thể chế tài chính và các công ty dầu khí hàng đầu của Nga trong việc huy động vốn dài hạn.
Căng thẳng liên quan đến cuộc trưng cầu ý dân về độc lập khỏi Tây Ban Nha mà chính quyền vùng Catalonia lên kế hoạch tổ chức vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Ngày hôm nay, thì cảnh sát Tây Ban Nha đã tiến hành lục soát trung tâm công nghệ thông tin.
Và viễn thông của chính quyền vùng Catalonia. Đây là một hành động của chính phủ Tây Ban Nha nhằm ngăn chặn cuộc trưng cầu ý dân này.
Cảnh sát quốc gia Tây Ban Nha đã tới lục soát trung tâm công nghệ thông tin có trụ sở ở thành phố Barcelona và có thể sẽ lưu lại đây trong 2 ngày.
Trước đó, Tòa thượng thẩm Catalonia đã ra lệnh cho cảnh sát quốc gia cũng như cảnh sát địa phương ngăn chặn cuộc bỏ phiếu điện tử diễn ra.
Và đề nghị tập đoàn công nghệ Google gỡ bỏ ứng dụng On Volta First October trên cửa hàng.
Tòa cho rằng những người ủng hộ ly khai tại Catalonia sử dụng ứng dụng này để lan truyền thông tin về cuộc trưng cầu.
Cũng trong ngày hôm nay, cảnh sát Tây Ban Nha đã phong tỏa 1.300 trong tổng số 2.315 trường học được lựa chọn làm các điểm bỏ phiếu trong cuộc trưng cầu về độc lập của Catalonia.
Nhân viên cảnh sát cũng đã được điều động nhằm ngăn chặn cuộc bỏ phiếu dự kiến diễn ra vào ngày 1 tháng 10 tới.
Tuy nhiên, Chủ tịch vùng Catalonia vẫn kêu gọi người dân vùng này đi bỏ phiếu cho dù có điều gì xảy ra.
Chiến dịch đưa hành tinh của chúng ta vĩ đại trở lại trị giá 30 triệu euro của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã thu hút hàng ngàn nhà khoa học nghiên cứu về khí hậu trên thế giới nộp đơn xin làm việc tại Pháp.
Dự kiến là trong tháng 12 tới, Tổng thống Pháp sẽ công bố danh sách 90 người được lựa chọn, trong đó hơn một nửa là chuyên gia đến từ nước Mỹ.
tổng thống pháp sẽ công bố danh sách chín mươi người được lựa chọn trong đó hơn một nửa là chuyên gia đến từ nước mỹ
Nhà khoa học nghiên cứu về khí hậu được lựa chọn làm việc tại Pháp sẽ được Tổng thống Macron công bố vào dịp kỷ niệm 2 năm ngày ký Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Các chuyên gia sẽ được chia thành hai nhóm, junior và senior.
Các nhà nghiên cứu cấp junior sẽ nhận được kinh phí khoảng 1 triệu euro trong 4 năm, bao gồm lương, chi phí công tác và hai nhà nghiên cứu có học vị tiến sĩ.
Các nhà nghiên cứu cấp senior sẽ nhận được 1,5 triệu euro, bao gồm hai trợ lý và hai nhà nghiên cứu.
Trong danh sách này có tới 45% các nhà khoa học là công dân Mỹ.
Đầu tháng 6 vừa qua, Tổng thống Macron đã đề xuất thành lập quỹ tài trợ trị giá 30 triệu euro nhằm thu hút các nhà khoa học, các chuyên gia nước ngoài tới Pháp để nghiên cứu về khí hậu.
Ngay sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump thông báo nước này rút khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Tổng thống Macron cho rằng quyết định của Tổng thống Mỹ thật đáng thất vọng và tuyên bố các nhà khoa học Mỹ có thể coi Pháp là quê hương thứ hai.
Cách mạng số đang diễn ra với tốc độ chóng mặt và làm thay đổi mọi mặt của đời sống xã hội loài người.
Xử lý và đối phó với các nguy cơ nảy sinh từ cuộc cách mạng kỹ thuật số là chủ đề chính tại Hội nghị thượng đỉnh kỹ thuật số Tallinn vừa diễn ra tại Estonia.
Châu Âu cần tận dụng các cơ hội của tiến bộ kỹ thuật số để đối phó với các nguy cơ nảy sinh từ công nghệ cao.
Tuyên bố này vừa được giới lãnh đạo EU đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh kỹ thuật số Tallinn, Estonia.
Theo thông báo của Chủ tịch Ủy ban.
Châu Âu Jean Claude Juncker, một cơ quan an ninh mạng châu Âu sẽ được thành lập vào tháng 10 tới.
EU cũng sẽ đề xuất khoản áp thuế mới đối với các công ty công nghệ lớn như Google và Facebook vào năm hai nghìn.
Bất chấp sự phản đối của một số quốc gia do lo ngại loại thuế này có thể ảnh hưởng tới nền kinh tế nước nhà.
Hiện EU đang tìm cách siết chặt quản lý đối với hoạt động của các hãng công nghệ tại thung lũng Silicon của Mỹ.
Đồng thời cũng gấp rút hoàn thành dự luật về việc kiểm soát sự phát triển của trí tuệ.
đồng thời cũng gấp rút hoàn thành dự luật về việc kiểm soát sự phát triển của trí tuệ nhân tạo